Tức về an ninh trật tự, Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình cho biết đơn vị vừa tiến hành lệnh bắt và khám xét khẩn cấp nơi ở của Phạm Văn Bình, quê ở huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An, tạm trú tại phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới, Quảng Bình về hành vi cướp giật tài sản.
Tối ngày 27 tháng 2, khi đi xe trên đường Trần Quang Khải, thành phố Đồng Hới, phát hiện chị Nguyễn Thị Hải Yến, trú ở xã Thuận Đức, thành phố Đồng Hới, mang theo một chiếc túi xách.
Bình đã điều khiển xe máy từ phía sau áp sát và cướp giật chiếc túi xách của chị Yến, bên trong có số tiền gần 40 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Bình khai nhận trước đó đã thực hiện 5 vụ cướp giật tài sản khác, hiện công an thành phố Đồng Hới đang tiếp tục hoàn tất hồ sơ để xử lý.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Yên Bái vừa phối hợp với Công an các tỉnh Kon Tum, Đắk Lắk bắt ba đối tượng truy nã đều trú tại huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Ngày 27 tháng 2 tại Kon Tum, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Trần Tiến Dũng sinh năm 1991 bị truy nã về tội đánh bạc.
Trước đó ngày 23 tháng 2, công an đã bắt giữ Hoàng Liên Sơn sinh năm 1987, bị truy nã về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Chiều ngày 17 tháng 9 năm 2015, Sơn đã chiếm đoạt mô tô của người quen rồi bỏ trốn vào Đà Lạt, Bình Dương.
Sau đó một ngày, lực lượng chức năng bắt Lê Thế Cường sinh năm 1979, trú tại huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Trốn truy nã về tội cố ý gây thương tích từ năm 1998.
Hiện các đối tượng đã được bàn giao cho các cơ quan chuyên môn để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, theo thông tin từ đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an thành phố Điện Biên Phủ.
Vào sáng ngày 29 tháng 2 năm 2016, cơ quan công an đã triệu tập đối tượng Lê Mạnh Cường sinh năm 1985.
Trú tại tổ 2 phường Nam Thanh, thành phố Điện Biên Phủ để làm rõ về hành vi đưa thông tin sai lệch.
Bôi nhọ, làm giảm uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Giờ 20 phút ngày 28 tháng 2, tổ tuần tra kiểm soát đội cảnh sát giao thông trật tự cơ động công an thành phố Điện Biên Phủ.
Đang làm nhiệm vụ tại khu vực đường Bế Văn Đàn thuộc phường Mường Thanh, thành phố Điện Biên Phủ.
Phát hiện Lê Mạnh Cường điều khiển xe mô tô mang biển kiểm soát 27P1 03833 vi phạm các lỗi.
Chuyển hướng không có tín hiệu báo hướng rẽ, không mang đăng ký và bảo hiểm trách nhiệm dân sự khi điều khiển xe lưu thông trên đường.
Sau khi bị lập biên bản về các lỗi trên, khoảng 19 giờ tối ngày 28 tháng 2, trên mạng xã hội Facebook có đoạn thông tin do tài khoản Facebook.
Có tên Điện nước Mạnh Cường do Lê Mạnh Cường làm chủ đã vu khống lực lượng cảnh sát giao thông trật tự cơ động công an thành phố Điện Biên Phủ.
Chặt chém, mặc cả, mua bán biên lai phạt, các lỗi vi phạm trong biên bản vi phạm hành chính về trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời có những lời lẽ xúc phạm lực lượng cảnh sát giao thông trong khi thực hiện nhiệm vụ trên mạng xã hội.
Làm giảm uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Trước những vi phạm của Lê Mạnh Cường, sáng ngày 29 tháng 2, Công an thành phố Điện Biên Phủ đã triệu tập Cường lên trụ sở công an để làm rõ.

Đồng thời còn viết đơn kiến nghị lên lãnh đạo công an thành phố Điện Biên Phủ về cách làm việc chưa đúng của cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự cơ động.
Xét thấy vụ việc có nhiều yếu tố phức tạp, lãnh đạo công an thành phố Điện Biên Phủ đã giao cho các đội nghiệp vụ tiến hành điều tra.
Trước cái sự việc này thì công an thành phố đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ khẩn trương tiến hành xác minh làm rõ và sẽ cương quyết xử lý đối tượng Lê Mạnh Cường.
Tức là theo quy định của pháp luật để phục vụ công tác phòng ngừa răn đe đối với những đối tượng vi phạm luật lệ giao thông.
Nhưng đã có những cái hành vi tức là đưa lên thông tin lên mạng những cái nội dung và những cái hình ảnh làm giảm cái uy tín lực lượng cảnh sát giao thông nói riêng và lực lượng công an nói chung.

hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp điện biên phủ tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm lê mạnh cường cho pháp luật

Xe Camry đâm phải. Liên quan tới vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã đến thăm hỏi động viên gia đình nạn nhân Trần Việt Tiến và cháu Trần Gia Hân, hai nạn nhân trong vụ tai nạn giao thông.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng cho biết, ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, thành phố đã yêu cầu cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội phối hợp với công an quận Long Biên khẩn trương điều tra làm rõ vụ tai nạn giao thông một cách khách quan, khởi tố xử lý nghiêm đối tượng gây tai nạn trước pháp luật.
Đồng thời, thành phố giao Ủy ban nhân dân quận Long Biên, phường Bồ Đề tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ và phối hợp cùng gia đình các nạn nhân tổ chức an táng chu đáo cho các nạn nhân.
Và một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra vào trưa ngày 29 tháng 2 dưới chân cầu vượt ngã ba Huế, Đà Nẵng cũng khiến cho hai cô gái nguy kịch, giao thông tại đây ùn ứ.
Thời điểm trên, hai cô gái chưa rõ tên tuổi điều khiển xe máy lưu thông trên đường Tôn Đức Thắng về hướng trung tâm thành phố Đà Nẵng.
Đến chân cầu vượt ngã Ba Huế thì bị xe chưa xác định được danh tính tài xế để logo doanh nghiệp Huỳnh Sơn đâm từ phía sau rồi kéo lê gần 5 mét, khiến hai cô gái bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Vụ tai nạn xảy ra ngay trên cầu vượt khiến giao thông ùn ứ.